Trong khi đó, nhiều quốc gia và tổ chức quốc tế cũng tiếp tục lên án vụ tấn công khủng bố đẫm máu ở Nga.
Khi cho rằng hành động giết hại dân thường vô tội là không thể chấp nhận được.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken hôm qua khẳng định Washington cực lực lên án cuộc tấn công.
Do các phần tử vũ trang thực hiện gần thủ đô Moscow của Nga, khiến hàng trăm người thương vong.
Nhiều nhà lãnh đạo trên thế giới như Triều Tiên, Pháp và Thổ Nhĩ Kỳ cũng gửi thông điệp chia buồn.
Bày tỏ đoàn kết với gia đình nạn nhân và toàn thể người dân Nga.
Tại Đức, nhiều người đã mang hoa và nến đến bên ngoài khuôn viên Đại sứ quán Nga tại Berlin.
Để bày tỏ chia sẻ về những mất mát mà nước Nga phải gánh chịu sau vụ tấn công khủng bố.
Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh cùng một loạt quốc gia Ả Rập như Ả Rập Xê Út.
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE, Jordani, Kuwait, Bahrain cũng ra tuyên bố.
Cực lực lên án vụ khủng bố tại Moscow, bày tỏ đoàn kết với người dân và chính phủ Nga.
Đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Nga Sergei Lavrov.
Trong đó nhấn mạnh Ai Cập đoàn kết và sẵn sàng hợp tác chặt chẽ với Nga trong cuộc chiến chống khủng bố.